Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng tại cuộc họp về dự thảo quyết định.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Tổng cục Quản lý thị trường.
Cục Quản lý Thị trường được nâng cấp thành Tổng cục Quản lý Thị trường.
Yêu cầu tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu quả sẽ khiến cho nhiều đơn vị đầu mối về quản lý thị trường được rút gọn.
Cụ thể, ngay sau khi quyết định của Thủ tướng được ban hành, Bộ Công Thương chỉ đạo.
Việc tiếp nhận Chi cục Quản lý thị trường thuộc Sở Công Thương và đội quản lý thị trường.
Trực thuộc Chi cục Quản lý thị trường từ các địa phương về Tổng cục Quản lý thị trường.
Các tri cục quản lý thị trường đồng thời chuyển đổi thành Cục Quản lý thị trường.
Giữ nguyên đội quản lý thị trường trực thuộc Cục Quản lý thị trường.
Các đội quản lý thị trường cấp huyện thành đội quản lý thị trường liên huyện.
Giảm các đội quản lý thị trường cấp huyện theo lộ trình đến năm 2020 giảm ba trăm linh.
Năm đội. Năm 2019, kiện toàn 38 cơ quan quản lý thị trường cấp tỉnh thành 19 cơ quan quản lý thị trường liên tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Giả soát sắp xếp 25 cục quản lý thị trường cấp tỉnh theo hướng khu vực liên tỉnh.